Cơ quan y tế Palestine vừa công bố báo cáo cho biết chiến dịch tấn công tổng lực của quân đội Israel vào dải Gaza từ đầu tháng 10 năm 2023 đến nay đã khiến 12.300 trẻ em thiệt mạng, chiếm 43% tổng số trường hợp tử vong.
Bên cạnh trẻ em, phụ nữ cũng là đối tượng chịu tổn thương lớn trong chiến dịch quân sự của Israel tại dải Gaza, với khoảng 8.400 người thiệt mạng, chiếm 30% tổng số thương vong.
Ngoài hơn 28.300 người thiệt mạng đã xác định thì chiến dịch quân sự của Israel tại Gaza còn khiến hơn 7.000 người mất tích và nhiều khả năng cũng đã tử vong dưới các đống đổ nát, cùng với gần 68.000 người bị thương.
Đây là số thương vong vì chiến sự lớn chưa từng có trong 3 phần tư thế kỷ qua tại dải Gaza, cũng như toàn bộ các vùng đất Palestine khác.
Vì bão tuyết. Cùng ngày 13 tháng 2, gần 500.000 ngôi nhà và các cơ sở sản xuất tại bang Victoria đang phải trải qua sự cố mất điện do ảnh hưởng của bão lớn và mưa đá xảy ra.
Cơ quan điều hành thị trường năng lượng Australia xác nhận cơn bão lớn kèm theo sấm sét, mưa đá và lũ quét đã làm đổ hàng trăm cột điện và làm hư hỏng hệ thống truyền tải lớn, dẫn tới sự cố mất điện nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, giao thông cũng bị ảnh hưởng nặng nề khi hàng chục chuyến tàu đô thị bị đình chỉ do thời tiết, nhiều con đường bị ngập. Các đội cứu hộ và thợ kỹ thuật vẫn đang khắc phục sự cố đường truyền và các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng trong điều kiện thời tiết khó khăn, đồng thời cảnh báo một số khu vực có thể phải chờ khoảng một tuần mới có điện trở lại. At Lara, trees were torn apart, hanging power lines as they fell.
Trong khi đó, tại thành phố nghỉ dưỡng nổi tiếng Antalya, nằm bên bờ biển Địa Trung Hải ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ, đã xảy ra trận lũ quét khiến ít nhất một người thiệt mạng. Các trường học.
Trong thành phố đã phải đóng cửa, trong khi mưa lớn kéo dài suốt nhiều giờ cũng khiến giao thông trở nên hỗn loạn. Lực lượng cứu hộ đã giải cứu trên 900 người bị mắc kẹt trong ô tô.
Giới chức thành phố đã cho sơ tán một số hộ gia đình đến các khu vực an toàn hơn, đồng thời cảnh báo người dân không ra khỏi nhà nếu không thật sự cần thiết. Lũ lụt cũng đã gây thiệt hại không ít cho cơ sở vật chất của Antalya, trong đó có phòng thí nghiệm của bệnh viện thành phố.
Ngành du lịch của Trung Quốc đã ghi nhận mức tăng trưởng mạnh mẽ trong những ngày đầu năm mới Giáp Thìn.
2024, người dân đang đổ xô đến các điểm tham quan quen thuộc như là Bắc Kinh, Thượng Hải, Tây An, Giang Tây hay là Giang Tô.
Vườn Chuyết Chính Viên, một di sản thế giới được UNESCO công nhận ở tỉnh Giang Tô, phía đông của Trung Quốc, đã đón khoảng 30.000 lượt khách mỗi ngày trong kỳ nghỉ lễ. Dự kiến vườn này sẽ đón hơn 200.000 du khách trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm nay.
Theo số liệu thống kê, thì khoảng 800 danh thắng ở tỉnh Giang Tô đã thu về khoảng 720 triệu đô la Mỹ lợi nhuận từ du lịch.
Còn tại tỉnh Giang Tây, các khu danh thắng đã đón tiếp gần 1 triệu khách tham quan những ngày qua, tăng 82% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt tại thành phố lịch sử Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây phía Tây Bắc của Trung Quốc đã chứng kiến lượng khách đặt phòng để đi du lịch tăng 317% so với cùng kỳ năm ngoái.
Còn tại Bắc Kinh thì trong ngày mùng 3 Tết Nguyên đán đã có tổng cộng gần 550.000 lượt khách du lịch đến vui chơi tại 11 công viên của thành phố này.
Thưa quý vị, giữa thế giới hiện đại với nhịp sống có phần vội vã cùng với các mối lo âu thường nhật thì đôi khi những cảm xúc lãng mạn có thể bị lãng quên.
Và trước thực tế đó, thì nhân ngày lễ tình nhân Valentine 14 tháng 2, một triển lãm về chủ đề tình yêu đã được mở cửa tại thành phố Madrid của Tây Ban Nha.
Nhằm giúp mọi người tìm lại và trân trọng những vẻ đẹp của sự lãng mạn trong thời đại truyền thông xã hội.
Mang tên là Love Me First, triển lãm trưng bày những tác phẩm liên quan tới các biểu tượng tình yêu truyền thống.
Được thể hiện đầy tính nghệ thuật và sáng tạo. Và hãy cùng chúng tôi thưởng thức triển lãm này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Nhắc tới biểu tượng kinh điển của tình yêu, không thể không nhớ tới hoa hồng, loài hoa mang vẻ đẹp tinh tế và quyến rũ.
Với đôi bàn tay tài hoa của nữ nghệ sĩ người Tây Ban Nha Noemi Iglesias, những đóa hoa hồng xuất hiện đầy sống động trên các tác phẩm bằng sứ.
Các tác phẩm sáng tạo của chị Iglesias được mang tới triển lãm.
Love Me Fest ở bảo tàng Thyssen-Bornemisza ở Madrid, Tây Ban Nha, nơi trưng bày các tác phẩm nghệ thuật vừa cổ điển vừa hiện đại.
Và mang tính biểu tượng liên quan tới chủ đề tình yêu nhân dịp Valentine năm nay.
Triển lãm đề cập đến việc thể hiện cảm xúc thông qua các biểu tượng tình yêu quen thuộc hàng ngày.
Nó đề cập đến những khoảnh khắc khác nhau trong suốt lịch sử nghệ thuật, bắt đầu từ góc nhìn tường thuật hoặc thần thoại.
Qua đó những cảm xúc được thể hiện theo cách mang tính biểu tượng hơn.
Tôi nghĩ triển lãm thực sự cho thấy rằng trong lịch sử chúng ta có thể sống chậm lại, yêu chậm hơn một chút và cảm nhận vẻ đẹp của tình yêu, vẻ đẹp của thế giới.
Đó cũng là lời nhắc nhở cho chúng ta ngày nay rằng hãy nhìn xem chúng ta có những giá trị tồn tại được lâu dài như tình yêu hay những biểu tượng bất diệt của tình yêu.
Và tôi nghĩ rằng các nghệ sĩ đã làm rất tốt khi kết hợp nền văn hóa hiện đại với những phần tĩnh lặng hơn trong khoảnh khắc của câu chuyện tình yêu qua nhiều thế kỷ của nhân loại.
Chị Iglesias đã học kỹ thuật làm hoa gốm sứ trong thời gian lưu trú tại Đài Loan, Trung Quốc.
Từng cánh hoa đều được chị chế tác tỉ mỉ bằng tay và không dùng khuôn.
Một số bức tranh nổi tiếng của bảo tàng cũng được trưng bày cùng với những đóa hoa bằng sứ của chị Iglesias.
Triển lãm thực sự thú vị ở chỗ nó bao gồm nhiều thể loại nghệ thuật khác nhau và các giai đoạn nghệ thuật khác nhau.
Đồng thời nó phản ánh cách các nghệ sĩ trải nghiệm tình yêu qua các thời đại.
Tôi đặc biệt thích tranh của họa sĩ.
Monet và các tác phẩm có những đóa hoa xinh đẹp, nó thể hiện tình yêu có thể tràn ngập và bao bọc chúng ta đến mức nào.
Vì vậy tôi nghĩ triển lãm thực sự rất đẹp.
Bên cạnh các tác phẩm thủ công đầy nghệ thuật, triển lãm cũng truyền tải thông điệp tình yêu qua 4 phòng trưng bày.
Thể hiện bốn khoảnh khắc trong lịch sử tình yêu.
Đáng chú ý, căn phòng thứ tư trưng bày các tác phẩm nghệ thuật phản ánh thực trạng.
Nhiều người trong thời đại kỹ thuật số đang tìm kiếm tình yêu chóng vánh qua các ứng dụng hẹn hò.
Đây là triển lãm giúp chúng ta tìm hiểu về tình yêu lãng mạn và tìm liều thuốc giải cho thực trạng.
Có nhiều mối tình chóng vánh xuất hiện trong thế giới ngày nay.
Các tác phẩm của nghệ sĩ Noemi Iglesias đã được thể hiện rất tốt, góp phần truyền cảm hứng tìm ra liều thuốc giải đó.
Ngoài các tác phẩm bằng sứ, nghệ sĩ Iglesias cũng mang tới triển lãm hàng chục tác phẩm bằng đồng.
Thủy tinh cùng các hình ảnh video về chủ đề tình yêu.
Trong đó có bộ phim phê phán sự phù phiếm hời hợt.
Và xem nhẹ tình yêu trong xã hội hiện đại.
Đông đảo du khách trong và ngoài nước đã đến tham quan và ủng hộ ý tưởng của triển lãm về chủ đề tình yêu này.
Triển lãm mở cửa đón công chúng từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 28 tháng 4 năm 2024.